Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã phối hợp với Công an huyện Trà Bồng.
Và công an thị trấn Trà Xuân bắt giữ Lương Tấn Hùng ở thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, cố ý gây thương tích và liên quan đến vụ tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Năm 2021, Lương Tấn Hùng cùng đồng bọn đã dùng mã tấu chém hai người bị thương tích.
Tiếp đó, Lương Tấn Hùng đã liên quan đến vụ tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng xảy ra tại huyện Bình Sơn.
Công an tp Quảng Ngãi đã ra lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Lương Tấn Hùng về tội cố ý gây thương tích.
Trong thời gian trốn truy nã, Lương Tấn Hùng luôn di chuyển nhiều nơi.
Gần đây, đối tượng trốn trong một căn nhà hoang ở tổ dân phố số 2 thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Và cắt đứt mọi liên lạc với gia đình.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt giữ được Lương Tấn Hùng.
Lợi dụng lúc mọi người đã ngủ say, chỉ trong vòng một đêm, Lê Văn Nhỏ đã lấy trộm hàng chục chiếc đồng hồ nước.
Đem bán lấy tiền tiêu xài, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày năm tháng 11, Nhỏ đi bộ tới khu vực khóm Vĩnh Tân, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Dùng kim bấm lấy trộm 7 đồng hồ nước của người dân.
Sau đó tiếp tục tới khu vực khóm 1 phường Châu Phú A lấy trộm thêm 4 đồng hồ nước của các hộ dân.
Rồi đem về nhà cất giấu.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, biết hành vi trộm đồng hồ nước của mình đã bị bại lộ.
Nhỏ tới công an phường Châu Phú A đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Ngoài ra, Nhỏ còn khai nhận từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Bằng thủ đoạn tương tự, Nhỏ đã lấy trộm tổng cộng 47 chiếc đồng hồ nước của các hộ dân.
Trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện An Phú.
Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện một cơ sở đang có hành vi sản xuất chế biến mỡ lợn bẩn.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện một nồi lớn mỡ lợn có màu đen kịt đang được nấu trên bếp lò.
Gần đó là các bao tải đựng tóp mỡ có màu nâu đen.
Ở sân là xe chất đầy túi ni lông đựng mỡ lợn, bên trong đã bốc mùi nồng nặc.
Cơ sở sản xuất mỡ lợn này là của gia đình bà Nguyễn Thị Vân.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Bà Vân đã không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến việc sản xuất chế biến mỡ lợn nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thu giữ để tiêu hủy toàn bộ khoảng 5 tạ mỡ lợn.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có văn bản.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Kiên Giang về việc chủ động ứng phó với gió mạnh trên biển.
Theo dõi chặt chẽ thông tin diễn biến của gió mạnh trên biển.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản. Anh Hoàng Anh bỏ cái tay xuống.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các tỉnh thành phố sẵn sàng lực lượng phương tiện để triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Khi có tình huống, tăng cường công tác thông tin truyền thông về diễn biến thời tiết.
Thiên tai và biện pháp ứng phó gió mạnh trên biển, rông lốc trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.
Thưa quý vị, qua 4 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt trên 69 năm tù.
Cho 33 bị cáo về tội gây dối trật tự công cộng.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 23 tháng 10 năm 2022 tại khu vực phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 23 tháng 10 năm 2022.
Nhóm của Nguyễn Hữu Lộc và nhóm của Lê Anh Hào đã mang theo nhiều hung khí nguy hiểm tụ tập đánh nhau.
Tại khu dân cư Minh Linh.
Thuộc phường 5 thành phố Vĩnh Long. Ngay sau đó, công an thành phố Vĩnh Long đã triển khai lực lượng.
Truy bắt và bắt giữ được 33 đối tượng có liên quan, tạm giữ nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế.
Nhiều thanh kim loại vạt nhọn, nhiều vỏ đạn, một khẩu súng quân dụng.
Trong quá trình truy bắt, một số đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an tp Vĩnh Long đã ra quyết định truy nã.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Lộc 2 năm tù, Lê Anh Hào 2 năm 3 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên 3 năm 3 tháng tù đến thưởng án treo về tội gây rối trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện triệt xóa nhóm đối tượng có biểu hiện cho vay lãi nặng.
Với lãi suất tương đương 360 đến 547% một năm.
Nhóm đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Duy Tân, Lê Thành Nhân và Trần Thu Vân.
Cùng chú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, với thủ đoạn rất tinh vi.
Đối tượng Trần Duy Tân cùng đồng bọn cho nhiều người trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một vay.
Với lãi suất trung bình từ 1 đến 1,5% một ngày, tương đương 360 đến 547% một năm.
Thu lời bất chính số tiền trên 2 tỷ đồng từ việc cho vay lãi nặng.
Mưa lớn kéo dài từ ngày 13 đến nay khiến nước lũ trên thượng nguồn đổ về nhiều.
Gây ra không ít thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp cũng như cơ sở hạ tầng.
Trên địa bàn huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Hiện nay địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại để có biện pháp khắc phục kịp thời.
Nhằm sớm ổn định đời sống sản xuất cho người dân.
Nhiều điểm trũng thấp bị ngập cục bộ, việc lưu thông của người dân tạm thời bị chia cắt.
Học sinh phải nghỉ học. Mưa lũ cũng làm hư hỏng hệ thống nước.
Gây ra tình trạng sạt lở ở một số khu vực ven đồi, mái ta luy trên các tuyến giao thông.
Tại các xã, đặc biệt làm sạt lở hoàn toàn đoạn đường từ suối Đá, xã Ba Cụm Bắc đi xã Ba Cụm Nam.
Các ngành chức năng và các xã thị trấn của huyện cũng đã chủ động tiến hành.
Các biện pháp khắc phục tạm thời tại những khu vực bị thiệt hại.
Trên các tuyến đường cầu cống để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân và phương tiện đi lại.
Nhất là việc bảo vệ cây cầu tạm Sơn Trung nối liền thị trấn Tô Hạp với xã Sơn Trung.
Và các xã cánh tây của huyện bị nước lũ làm hư hỏng.
Hiện tại huyện Khánh Sơn đang tiếp tục rà soát thống kê cụ thể con số thiệt hại.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, khuyến cáo người dân không chủ quan lơ là.
Không đi lại, câu cá, vớt củi trên sông suối, tránh tai nạn đáng tiếc xảy ra. Vâng, thưa quý.
Lội nước ngập chèo thuyền để tham quan phố cổ Hội An thời gian qua đã thu hút rất nhiều du khách trong nước và quốc tế.
Thế nhưng để đáp ứng nhu cầu của du khách thì nhiều phương tiện giao thông thủy.
Dù không đủ điều kiện an toàn về cứu sinh, cứu đắm vẫn bất chấp hoạt động.
Công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã tiến hành xử lý những trường hợp vi phạm.
Do nhu cầu của du khách tăng đột biến, những ngày vừa qua đã xuất hiện nhiều phương tiện ghe bơi gắn động cơ.
Đây là những phương tiện không được cấp phép hoạt động, chủ phương tiện không có giấy phép hành nghề.
Không đảm bảo các yêu cầu về cứu sinh, tiềm ẩn nguy cơ rất lớn xảy ra tai nạn giao thông đường thủy.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, du khách tham quan trong lúc phố cổ Hội An bị ảnh hưởng nặng nề của mưa ngập.
Công an thành phố Hội An đã chủ động nắm tình hình, kịp thời phân công lực lượng chốt chặn.
Lập biển cảnh báo hướng dẫn du khách tránh đến tham quan tại những điểm ngập sâu nguy hiểm.
Cảnh sát giao thông công an phố cổ đã tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý các hành vi vi phạm.
Hướng dẫn nhắc nhở nhiều trường hợp có biểu hiện vi phạm, đình chỉ hoạt động nếu phát hiện các ghe tàu của người dân không đảm bảo an toàn.
Qua đó đã phát hiện một số trường hợp vi phạm không bảo đảm điều kiện an toàn.
Vẫn cố mời chào lôi kéo du khách trải nghiệm đi ghe trong phố.
Công an thành phố Hội An cho biết trong những ngày tới.
Sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng tuyên truyền, yêu cầu bà con ngư dân.
Các cá nhân hoạt động vận chuyển hành khách đường thủy và du khách chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bốt Hàng Đậu hay tháp nước Hàng Đậu là một chỉ dấu quen thuộc của người dân thủ đô.
Không chỉ bởi cấu trúc đặc biệt mà còn bởi những câu chuyện ẩn chứa bên trong một di tích đã trở thành biểu tượng của Hà Nội.
Ngày hôm qua, trong khuôn khổ lễ hội thiết kế sáng tạo Hà Nội 2022.
Lần đầu tiên sau 129 năm, di tích quen thuộc này đã mở cửa đón du khách tham quan.
Hứa hẹn trở thành một không gian trải nghiệm mới, đánh thức giá trị di sản.
Ngay khi biết thông tin tháp nước Hàng Đậu mở cửa đón du khách vào tham quan.
Nhiều người dân thủ đô rất hào hứng và đến đợi từ sáng sớm để chờ được chiêm ngưỡng những kiến trúc bên trong.
Ngày xưa lúc tôi còn bé thì là khi mà đi ra vườn hoa Hàng Động chơi này này.
Thì thời gian đấy thì nó cũng không.
Cũng có người, những công nhân vẫn đi ra đi vào làm việc.
Khái là thỉnh thoảng vẫn thấy mở cửa làm việc.
Nhưng mà về sau, sau một thời gian dài thì thấy đóng cửa.
Cho đến hôm nay thì sau khi hàng bao nhiêu năm mở lại thì tôi thấy là kiểu như.
Cái bốt nước này nó có một khoác lên mình một cái áo mới.
Mà tức là mọi người rất háo hức, tất cả đều háo hức.
Lần đầu tiên được đi vào bên trong bốt Hàng Đậu để xem được là.
Cấu trúc cũng như là ở bên trong nó có cái gì. Thì khi đi vào thì em cũng đã rất là choáng ngợp.
Bởi vì cái bên trong người ta sắp đặt rất là nghệ thuật, rất là đẹp.
Và được làm từ những cái sản phẩm tái chế.
Thì em nghĩ đây là một sự kiện rất là ý nghĩa.
tháp nước hàng đậu được xây dựng từ năm một nghìn tám trăm chín mươi bốn
Là một trong những công trình kiến trúc cổ của Hà Nội do người Pháp xây dựng.
Cùng với nhà máy nước Yên Phụ, tháp được xây dựng để phục vụ việc cung cấp nước sạch cho người dân.
Không chỉ người dân thủ đô mà du khách nước ngoài cũng cảm thấy thú vị.
Khi được trải nghiệm không gian bên trong của tòa tháp có lịch sử lâu đời.
Khi bước chân qua cánh cổng của tháp nước này, tôi thấy một không gian đầy sắc màu phía bên trong.
Âm thanh của tiếng nước cũng giúp tôi cảm thấy thư giãn khi trải nghiệm hành trình khám phá một vòng bên trong tháp nước.
Đây cũng là trải nghiệm tuyệt vời mà trước đây tôi chưa bao giờ được chứng kiến.
Nó thực sự rất ấn tượng.
Đứng ở bên trong lòng tháp nước Hàng Đậu như thế này thì tôi lắng nghe rõ ràng tiếng âm thanh của nước.
Và đây cũng là ý tưởng sáng tạo của nhóm kiến trúc sư đã sử dụng âm thanh cũng như là ánh sáng từ các vật liệu tái chế.
Để tái hiện lại không gian bên trong của tháp nước Hàng Đậu hơn 100 năm tuổi.
Các tác phẩm nghệ thuật được trưng bày tại 6 khoang chính đại diện cho lục thủy theo quan niệm Á Đông.
Lục thủy tượng trưng cho 6 nguồn nước trong tự nhiên.
Chúng không có hình cụ thể mà tùy theo trí tưởng tượng của khách tham quan, có thể là hình lá sen, cũng có thể là giọt nước.
Khi mà mọi người được trải nghiệm trong không gian ấy, thì mọi người chỉ đi được ở phần kết cấu móng.
Cái kết cấu để đỡ cái trụ nước đấy như thế nào thì tại vì khi mà cải tạo lại hệ thống thang để đi lên được két nước ấy.
Thì nó liên quan đến các cái vấn đề về đại chúng, về quần chúng, với cả cái về cái vấn đề an toàn của khách tham quan.

nó liên quan đến các cái vấn đề về đại chúng về quần chúng với cả cái vấn đề an toàn của khách tham quan